Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại Trung Quốc, Bộ Công Thương đã đưa ra khuyến nghị.
Đối với hoạt động sản xuất xuất khẩu hàng nông thủy sản sang thị trường này.
Theo dự báo của Bộ Công Thương, sự việc Trung Quốc phát hiện ra ổ dịch COVID-19 mới có thể khiến các cơ quan chức năng quốc gia này.
Tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm, kiểm nghiệm kiểm dịch, truy xuất nguồn gốc.
Các mặt hàng chịu ảnh hưởng nhiều của Việt Nam là nông sản, các loại thịt, thủy sản, đông lạnh, tươi sống.
Và chế phẩm liên quan tại các cảng cửa khẩu nhập khẩu nhằm phòng chống dịch covid mười chín.
Điều này cũng có thể gây ảnh hưởng đến tiến độ thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới giữa hai nước Việt Trung.
Do đó, Bộ Công Thương khuyến nghị các doanh nghiệp, hộ sản xuất hàng nông sản, thủy sản xuất khẩu đi thị trường Trung Quốc.
Tăng cường công tác giám sát chất lượng, chủ động phối hợp chặt chẽ với đối tác nhập khẩu.
Tuân thủ nghiêm các quy định của Trung Quốc về tiêu chuẩn chất lượng, kiểm nghiệm kiểm dịch, an toàn thực phẩm và truy xuất nguồn gốc.
Điều này góp phần giảm thiểu rủi ro và thời gian thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới.